Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Đà Nẵng được coi là một điểm sáng tiêu biểu, đi đầu trong công tác xây dựng cơ sở vật chất.
Triển khai công nghệ bảo quản tiên tiến, tạo tiền đề quan trọng cho công tác hiện đại hóa ngành dự trữ nhà nước.
Với hệ thống kho dự trữ tập trung và có thể tích lượng quy đổi trên 40.000 tấn lương thực.
Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Đà Nẵng đã đáp ứng đúng nhiệm vụ nhà nước giao.

Đất nước hoàn toàn thống nhất. Đến nay, đơn vị đã phát triển lớn mạnh về mọi mặt, không chỉ tiếp nhận, bảo quản và trung chuyển các mặt hàng vật tư ra phía Bắc, mà còn dự trữ mặt hàng lương thực để ứng phó khắc phục hậu quả thiên tai, mất mùa và bình ổn thị trường ở khu vực miền Trung. Hiện nay, Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Đà Nẵng mua và nhập lương thực gần 452.000 tấn thóc, vật tư hàng hóa dự trữ như nhà bạt, xuồng các loại, áo phao, xăng dầu. Từ năm 2013, mỗi năm đơn vị đã xuất kho bình quân hơn 2.000 tấn gạo với tổng giá trị hơn 126 tỷ đồng hỗ trợ học sinh vùng lũ, vùng khó khăn khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Tổng lượng hàng dự trữ xuất kho hỗ trợ cứu trợ hơn 150.000 tấn quy thóc, xuất hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn khắc phục thiên tai hơn 2.600 bộ nhà bạt, hơn 65.000 áo phao.